Trả lời kết quả điều tra việc xả lũ của thủy điện Hố Hô, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho biết.
Cơ quan này đã xin lùi thời gian báo cáo Thủ tướng.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, nguyên nhân là do việc kiểm tra được hai Bộ Công Thương.
Và Bộ Tài nguyên Môi trường tiến hành độc lập, ngoài đánh giá sai phạm trong sự cố.
Còn liên quan đến quy trình phối hợp giữa các bộ ngành, giữa quản lý ở trung ương và chính quyền địa phương.
Đối với nguồn tài nguyên nước, thủy điện và phương án phòng chống lụt bão, đảm bảo an toàn cho người dân.
Do vậy cần thêm thời gian để hai bộ thống nhất hoàn thiện hồ sơ báo cáo Thủ tướng.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với một số bộ ngành và các địa phương tổ chức kiểm tra.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan tới việc vận hành xả lũ của các hồ chứa thủy điện.
Trong đó có thủy điện Hố Hô và báo cáo Thủ tướng trước ngày 25 tháng 10.